Hai tàu hàng đang neo đậu tránh chú bão số 6 tại cảng Dung Quất đã bị đứt neo trôi giạt vào bờ biển Khe Hai.
Thuộc khu kinh tế Dung Quất của tỉnh Quảng Ngãi.
Tàu Viện Thuật 09 có 11 thuyền viên và tàu VTB 168 có 12 thuyền viên.
Khi đang neo đậu tại cảng Dung Quất thì bị sóng đánh trôi giạt và mắc cạn.
Hiện tất cả các thuyền viên vẫn trên tàu và sức khỏe vẫn ổn định.
Tuy nhiên, lo ngại nhất là nguy cơ tràn dầu từ tàu mắc cạn ra vùng bờ biển gây ô nhiễm môi trường.
Hiện chủ tàu và các cơ quan chức năng đang tìm phương án cứu hộ.